Xuống đến Thừa Thiên Huế, về đêm và sáng trời vẫn nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vào đêm và sáng sớm trong khoảng 2 ngày tới tại các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh. Tuy nhiên, vào ban ngày trời sẽ hửng nắng, đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi sẽ chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên nhiệt độ có thể đạt mức 34 đến 35 độ. Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nhiều mây về đêm và sáng, trưa chiều có nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 29 đến 32 độ. Riêng Ninh Thuận.
Có thể đạt mức là từ 31 đến 33 độ. Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới vẫn tiếp tục chịu tác động của dòng giáng trên cao, nên khu vực này vẫn tiếp tục không mưa và có nắng nhiều vào ban ngày. Nhiệt độ cao nhất tại đây đạt mức là từ 32 đến 35 độ. Với các tỉnh Nam Bộ, trời vẫn tiếp tục không mưa, ngày nắng nhiều, nhiệt độ vẫn phổ biến ở mức là từ 33 đến 36 độ. Riêng các tỉnh ở miền Đông Nam Bộ vẫn tiếp tục có khả năng xảy ra nắng nóng cục bộ. Như vậy là tình trạng khô hạn và thiếu nước tại khu vực này vẫn tiếp tục diễn ra căng thẳng, người dân cần đặc biệt lưu ý. Đến đây chúng tôi cũng xin khép lại.